6 tháng đầu năm 2020, giá trị sản xuất công nghiệp các tỉnh trong khu vực đạt hơn 340.000 tỷ đồng.
Giảm gần 15% so với cùng kỳ.
Nhiều dự án lớn bị chậm tiến độ, đời sống người dân, người lao động trong ngành bị ảnh hưởng.
Đây là thông tin được công bố tại hội nghị ngành công thương các tỉnh thành phố khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Những tháng cuối năm, ngành công thương 15 tỉnh miền Trung Tây Nguyên phấn đấu đạt giá trị sản xuất công nghiệp 295.000 tỷ đồng.
Kim ngạch xuất khẩu đạt 5,7 tỷ đô la Mỹ, đưa tổng kim ngạch xuất khẩu cả năm đạt 10,17 tỷ đô la Mỹ.
Kết luận tại hội nghị, đại diện lãnh đạo Bộ Công Thương đề nghị cần quyết liệt thực hiện mục tiêu kép vừa chống dịch vừa phát triển kinh tế.
Tập trung khai thác hiệu quả của ngành công nghiệp tại địa phương, tập trung tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp phát triển.